Trú tại thôn Thọ Kỳ Bắc, xã Hành Đức, huyện Nghĩa Hành, vừa đến cơ quan công an trình báo gia đình bà bị mất chiếc xe máy.
Trong khi đi làm việc đồng áng, chồng của bà Trần Thị Oanh đã bất cẩn để chiếc xe máy trên đường không người trông coi đã bị kẻ gian lấy trộm.
Nhận tin báo, công an huyện Nghĩa Hành đã triển khai lực lượng, mở rộng công.
Xác minh điều tra làm rõ đối tượng chuyên trộm cắp xe máy của người dân là Nguyễn Diên Vương, trú tại thôn Xuân Vinh, xã Hành Đức, huyện Nghĩa Hành. Có tin là không? Sao?
Vài tháng qua, Vương cùng người em của mình đã thực hiện một số vụ trộm cắp xe máy trên địa bàn huyện Nghĩa Hành.
Thủ đoạn của Vương là lợi dụng sơ hở của người dân khi đi làm việc đồng áng là ra tay trộm cắp.

Vì vậy, bên cạnh công tác tấn công tội phạm của lực lượng công an huyện Nghĩa Hành thì người dân cũng cần nâng cao tinh thần cảnh giác, bảo vệ tài sản của mình, không để tội phạm trộm cắp lợi dụng hoạt động.
Lực lượng công binh Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh Nghệ An vừa phối hợp với ngành chức năng huyện Kỳ Sơn tổ chức di chuyển và hủy nổ thành công một quả bom có chiều dài 1,2 m và đường kính 45 cm, nặng lên tới 350 kg.
Trước đó vào ngày 20 tháng 10, trong lúc đi chài cá thì người dân đã phát hiện một quả bom nằm ở lòng sông Nậm Mộ, địa phận bản Hòm, xã Hữu Kiệm, huyện Kỳ Sơn, một phần nhô lên khỏi mặt nước.
Quả bom có chiều dài khoảng 1,2 m, đường kính tại vị trí lớn nhất là 45 cm, nặng 350 kg, vỏ còn mới. Vị trí quả bom nằm cách quốc lộ 7 khoảng 400 m.
Ngay sau đó, Ủy ban nhân dân Hữu Kiệm đã báo cáo với Ủy ban nhân dân huyện và Ban Chỉ huy quân sự huyện Kỳ Sơn.
Nhận được tin báo, lực lượng chức năng Kỳ Sơn đã phong tỏa hiện trường và trục vớt quả bom lên khỏi mặt nước và sử dụng phương tiện chuyên dụng vận chuyển quả bom về bãi tiêu hủy bom mìn ở bản Cù, xã Chiêu, huyện Kỳ Sơn, tổ chức hủy nổ đảm bảo an toàn tuyệt đối.
Đây là quả bom khủng có sức công phá lớn thứ hai được phát hiện trên địa bàn xã Hữu Kiệm, huyện Kỳ Sơn, tỉnh Nghệ An.
Công an tỉnh Phú Thọ vừa phối hợp với công ty cổ phần sản xuất thương mại giấy Phong Châu.
Tiến hành tiêu hủy hàng nghìn cuốn sách giáo khoa tiếng Anh lớp 3, lớp 4 và lớp 5 không tem nhãn và không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Trước đó, Phòng An ninh Chính trị Nội bộ Công an tỉnh Phú Thọ đã phối hợp với Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Phú Thọ tiến hành kiểm tra công tác phát hành sách giáo khoa và ấn phẩm giáo dục năm học 2019-2020 tại một số huyện Thanh Sơn, Yên Lập, Hạ Hòa, Đoan Hùng và thành phố Việt Trì.
Tại đây, cơ quan chức năng đã phát hiện và tạm giữ gần 9.000 quyển sách.
Giáo khoa, sách bài tập tiếng Anh lớp 3, lớp 4 và lớp 5 không có tem nhãn, không có hóa đơn chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Cơ quan công an đã quyết định xử phạt vi phạm hành chính đối với 5 trường hợp với tổng số tiền gần 70 triệu đồng, đồng thời thành lập hội đồng tiêu hủy toàn bộ số sách trên theo quy định.
Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an đang điều tra vụ án Nguyễn Thị Hằng lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Trong quá trình điều tra truy tố, xét xử vụ án.
Nói trên, anh Nguyễn Văn Chiến là bị hại trong vụ án, đã nhiều lần được các cơ quan tiến hành tố tụng triệu tập nhưng không có mặt để giải quyết vụ án.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã nhiều lần cử điều tra viên đến xã Chư E Quy, huyện Chư Quynh, nhưng anh Chiến không có mặt tại địa phương.
Chính quyền xã và gia đình không biết anh Chiến đi đâu, làm gì.
Để giải quyết rứt điểm vụ án, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an thông báo tìm người có nhân thân lai lịch như sau.
Họ và tên Nguyễn Văn Chiến, sinh ngày 20 tháng 12 năm 1971, nơi sinh Thanh Hóa, chỗ ở xã Chư Quy, huyện Chư Quynh, tỉnh Đắk Lắk.
Họ tên bố Nguyễn Văn Trinh, sinh năm 1940. Họ tên mẹ Lữ Thị Chất, sinh năm 1953.
Đề nghị anh Chiến đang ở đâu nhận được thông báo này liên hệ với cơ quan công an cảnh sát điều tra Bộ Công an để làm việc.
Ai biết anh Chiến ở đâu, đề nghị cung cấp thông tin về Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an.
Địa chỉ 497 Nguyễn Trãi, Thanh Xuân, Hà Nội.
cán bộ phối hợp nguyễn văn minh số điện thoại chín trăm mười hai mười bốn chín trăm tám mươi sáu
Bộ Thông tin và Truyền thông cảnh báo về tình trạng một số doanh nghiệp Trung Quốc đã lợi dụng đưa các bản đồ phi pháp vào trong các sản phẩm văn hóa, trong đó có cả các trò chơi điện tử trên mạng.
Cục Phát thanh Truyền hình và Thông tin Điện tử.
Yêu cầu các doanh nghiệp phải rà soát, kiểm tra nội dung, kịch bản trò chơi điện tử G1 trên mạng đã được cấp phép và đang phát hành trên thị trường, nhất là các trò chơi có nguồn gốc từ nước ngoài, trong đó có Trung Quốc, đảm bảo tuân thủ đầy đủ các quy định của pháp luật hiện hành.
Cục cũng yêu cầu các doanh nghiệp phát hành game phải rà soát, kiểm tra và báo cáo chi tiết về các nội dung đã thay đổi, cập nhật, nâng cấp so với phiên bản trò chơi điện tử G1, G2, G3, G4 trên mạng đã được cấp phép phát hành nếu có.
Cục lưu ý các doanh nghiệp Việt Nam không để các doanh nghiệp nước ngoài lợi dụng đưa vào nội dung game bản đồ đường lưỡi bò phi pháp và những thông tin xuyên tạc lịch sử, thông tin vi phạm thuần phong mỹ tục.
Đối với các doanh nghiệp đã có hành vi vi phạm về nội dung liên quan đến bản đồ lịch sử trong game, Cục Phát thanh Truyền hình và Thông tin Điện tử yêu cầu tạm dừng hợp tác.
Đồng thời, các doanh nghiệp phải báo cáo chi tiết về đơn vị kết nối thanh toán và các hình thức thanh toán đang sử dụng trong trò chơi điện tử G1, G2, G3, G4.
Thời gian chậm nhất nộp báo cáo là trước ngày 29 tháng 10 năm 2019.
Đại sứ quán Việt Nam tại Anh cho biết vào ngày 23 tháng 10, cảnh sát Anh phát hiện 39 thi thể ở khu công nghiệp Westercliffe thuộc hạt Essex, phía đông bắc London, nước Anh.
Ngay sau khi nhận được thông tin, Bộ Ngoại giao chỉ đạo Đại sứ quán Việt Nam tại Anh làm việc với cảnh sát Anh xác minh thông tin về quốc tịch của các nạn nhân.
Đồng thời, Bộ Ngoại giao chỉ đạo Cục lãnh sự làm đầu mối, phối hợp với các cơ quan chức năng trong nước, các địa phương, cung cấp thông tin liên quan từ Việt Nam để hỗ trợ xác nhận quốc tịch nạn nhân.
Đại sứ quán Việt Nam tại Anh đang theo dõi sát tình hình, tiếp tục phối hợp chặt chẽ cùng với các cơ quan chức năng của Anh và Việt Nam.
Thúc đẩy quá trình xác nhận danh tính của nạn nhân và sẵn sàng các biện pháp bảo hộ công dân trong trường hợp có nạn nhân là công dân Việt Nam.
Để nhận được sự hỗ trợ trong trường hợp cần trợ giúp, đề nghị người dân liên hệ theo số đường dây nóng bảo hộ công dân của Đại sứ quán Việt Nam tại Anh là.
Cộng 44 7713 181501 hoặc số điện thoại của Tổng đài Bảo hộ công dân là +84.
Tiếp sau đây, biên tập viên Thế Cương sẽ chuyển tới quý vị và các bạn những thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi tiểu mục lệnh truy nã của truyền hình Công an Nhân dân.
Thưa quý vị và các bạn, cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã An Khê, tỉnh Gia Lai đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Đặng Văn Phong.
Sinh năm 1983, hộ khẩu thường trú tại thôn Tú.
Thủy 2, xã Tú An, thị xã An Khê, tỉnh Gia Lai về tội trộm cắp tài sản.
Cũng phạm tội trộm cắp tài sản và phải nhận quyết định truy nã của cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Đức Cơ, tỉnh Gia Lai.
Là đối tượng Nguyễn Văn Đức, sinh năm 1997, hộ khẩu thường trú tại thôn 9, xã Tâm Thắng, huyện Cư Rút, tỉnh Đắk Nông.
Và đối tượng Nguyễn Tiến Dũng, sinh năm 1980, hộ khẩu thường trú tại 157 Ngô Quyền, phường Treo Reo, thị xã Ayunpa, tỉnh Gia Lai.
Bị cơ quan thi hành án hình sự công an tỉnh Gia Lai ra quyết định truy nã về tội đánh bạc.
Đối tượng này có nốt ruồi cách 2,5 cm dưới sau đuôi mắt trái.
Số máy đường dây nóng của cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an 069 234 5860 và 069 232 1667 luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức chú ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.